Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 33, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật tổ chức chính phủ và luật tổ chức chính quyền địa phương.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật tổ chức chính phủ và luật tổ chức chính quyền địa phương, sửa đổi 4 điều của luật tổ chức chính phủ và 23 điều của luật tổ chức chính quyền địa phương.
Trong đó tập trung vào vấn đề tinh gọn bộ máy, đẩy mạnh phân cấp phân quyền và rà soát lại chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của các thiết chế hành chính nhà nước.
Các đại biểu nhận định, nội dung dự án luật cơ bản phù hợp với chủ trương, đường lối của Đảng, bảo đảm tính hợp hiến, hợp pháp và tính thống nhất của dự thảo luật với hệ thống pháp luật, tương thích với điều ước quốc tế có liên quan mà Việt Nam là thành viên.
Tuy nhiên, qua rà soát, Ủy ban Pháp luật đề nghị Chính phủ tiếp tục nghiên cứu, giải trình rõ một số nội dung như chức năng, nhiệm vụ, tính chất và yêu cầu hoạt động của các cơ quan thuộc Chính phủ, phân quyền phân cấp giữa trung ương và địa phương.
Luật tổ chức chính phủ và luật tổ chức chính quyền địa phương mới chỉ quy định mang tính nguyên tắc về quan hệ giữa chính phủ và chính quyền địa phương, mà chưa có những quy định cụ thể về phân quyền, phân cấp, ủy quyền.
Vấn đề đặt ra là làm thế nào để chính phủ thực hiện được nhiệm vụ thống nhất quản lý nhà nước trên phạm vi toàn quốc mà vẫn bảo đảm quyền tự chủ, tự chịu trách nhiệm của chính quyền địa phương trong phạm vi được phân quyền phân cấp.
Do đó, đối với những địa phương đã tự chủ được kinh phí ngân sách thì cần đẩy mạnh phân quyền phân cấp để trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, địa phương không nhất thiết việc gì cũng phải báo cáo, xin ý kiến chỉ đạo của Trung ương.
Như vậy nghĩa là sẽ giao cho địa phương nhiều nhiệm vụ quyền hạn hơn, nhưng phải bảo đảm thực hiện chủ trương của Đảng là tinh gọn bộ máy, tinh giản biên chế.